Nắng nóng liên tục từ đầu tháng 6 đến nay khiến cho số ca khám và điều trị tại Bệnh viện Nhi Thanh Hóa tăng hơn 20% so với tháng trước đó.
Đáng lo ngại là do không muốn đưa trẻ đi khám trong giai đoạn nắng nóng nên không ít trường hợp các cháu nhập viện khi bệnh đã trở nặng.
Gia tăng đột biến nhất là số trẻ mắc tay chân miệng.
Mỗi ngày, Bệnh viện Nhi Thanh Hóa tiếp nhận từ 30 đến 40 trường hợp mắc loại bệnh này đến khám và điều trị.
Ngoài ra các bệnh lý hô hấp tiêu hóa cũng có xu hướng gia tăng.
Tình hình tay chân miệng đang gia tăng một cách có thể nói là đột biến ở tại Bệnh viện Nhi Thanh Hóa.
Hiện tại chưa có vaccine tiêm phòng nên cái điều kiện phòng chống tốt nhất là tránh tiếp xúc với cái nguồn lây.
Đặc biệt ở những cái nơi mà tập trung đông người như nhà trẻ, mẫu giáo, trường học mà khi phát hiện những trường hợp các bệnh thì phải được cho các cháu nghỉ học.
Tại những cơ sở trên thì phải được xử lý vệ sinh môi trường thật tốt.
Cố gắng để vừa khám bệnh, vừa giải thích và tuyên truyền cho người nhà bệnh nhân để giữ cho các cháu là tránh bị bệnh.
Thì phòng ốc phải thoáng, nhà cửa phải vệ sinh sạch sẽ. Các trẻ mà dưới 6 tháng tuổi thì phải được bú sữa mẹ đầy đủ.
Và trong các cái trẻ mà lớn hơn đã có cái chế độ ăn dặm thì phải đặc biệt quan tâm đến cái chế độ bổ sung cái lượng nước cho các bé.
Dự báo thời tiết vẫn còn nắng kéo dài, nền nhiệt cao, phụ huynh cần bảo đảm chế độ sinh hoạt ăn uống hợp lý cho trẻ.
Khi các bé mắc bệnh cần đưa đến ngay cơ sở y tế để được khám, tư vấn và điều trị.
Việc tự ý sử dụng thuốc sẽ gây nguy hiểm.
Và gia tăng độ khó khăn khi chữa trị cho các cháu.